Tất cả đợt dịch vừa qua có gần 1 triệu người bị nhiễm, nhưng còn mấy chục triệu người vẫn còn nguy cơ nhiễm. Phó Thủ tướng yêu.
Cầu thực hiện giám sát y tế thật nghiêm ngặt, chủ động toàn bộ nguồn cung và sinh phẩm xét nghiệm.
Chính phủ đã yêu cầu Bộ Y tế trình và chính phủ sẽ mua tập trung kit xét nghiệm với giá rẻ hơn và.
Điều quan trọng là chủ động cho các địa phương. Khi xét nghiệm rồi thì thực hiện cách ly theo.
Phương thức mới để thực sự là chữ bình thường mới. Tiếp theo đó là sẵn sàng thuốc, thuốc điều.
Trị virus từ sớm chúng ta đã dự trù, quan trọng là cho điều trị sớm, thực hành dần điều trị tại nhà.
Đặc biệt tiếp tục giám sát với những người bệnh nền, tuổi cao, nhất là học sinh trẻ em về các cháu.
Chưa được tiêm vaccine. Chúng ta chỉ tiêm vaccine khi tổ chức y tế khuyến nghị, hiện là từ 12 tuổi.
Trở lên, còn dưới 12 tuổi chưa tiêm thì tập trung giám sát y tế chặt chẽ các đối tượng này.
Khi có triệu chứng thì điều trị ngay lập tức. Ngoài ra, phải quán triệt lại, tập huấn, diễn tập.
Năng lực chỉ huy phối hợp điều hành giữa các lực lượng, nếu làm tốt thì sẽ tránh được tổn thất, kinh tế phục hồi.
Thưa quý vị và các bạn, trải qua hơn một năm chiến đấu với dịch bệnh, cả nước ta đối mặt với không ít mất mát.
Tuy nhiên, tổn thất lớn nhất để lại cho nhân dân có lẽ là về con người.
Theo Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung, do tác động của đại dịch COVID-19.
Việt Nam có 2.532 trẻ em bị mồ côi, trong đó có 81 trẻ em mồ côi cả cha lẫn mẹ.
Cụ thể, Bộ trưởng Đào Ngọc Dung cho biết, thời gian qua, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội chủ động các chính sách liên quan đến trẻ em.
Mức chung hiện nay hỗ trợ trẻ em trong các làng trẻ SOS của Việt Nam tương đối đồng bộ với thế giới, khoảng 1,8 triệu đồng một tháng.
Với số cháu mồ côi do dịch Covid-19, ngoài các chính sách đã có, các tổ chức chính trị xã hội, đoàn thể đã vận động hỗ trợ các cháu tương đối tốt.
Riêng Quỹ Bảo trợ trẻ em Việt Nam hỗ trợ tất cả các cháu mồ côi 5 triệu đồng, các cháu mồ côi cả cha lẫn mẹ được tặng sổ tiết kiệm 20 triệu đồng.
Phương châm của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội là vận động để tất cả các cháu đều có mái ấm gia đình, đều có người thân đỡ đầu.
Hiện nay, cả 81 cháu đều được sống với người thân. Trong trường hợp không có người thân, chúng tôi và Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam sẽ tìm mẹ đỡ đầu cho các cháu.
Trường hợp xấu nhất mới đưa vào các trung tâm bảo trợ xã hội.
Bộ trưởng Đào Ngọc Dung cho biết.
Chuyển sang một thông tin khác về tình hình dịch bệnh tại thành phố Hà Nội.
Thưa quý vị, thời gian này, ổ dịch tại phường Phú Đô là điểm nóng mới nhất trên địa bàn thủ đô.
Theo cơ quan chức năng, dự báo tình hình dịch sẽ tiếp tục diễn biến phức tạp tại đây.
Tính đến thời điểm hiện tại, theo lãnh đạo Ubnd phường Phú Đô, quận Nam Từ Liêm, ổ dịch tại phường Phú Đô đã ghi nhận 36 F.
Chính quyền đã tiến hành phong tỏa khu vực dân cư gồm 282 hộ dân và trên 1.000 nhân khẩu để phục vụ việc truy vết phòng chống dịch bệnh.
Theo ông Nguyễn Anh Tuấn, trưởng phòng y tế quận Nam Từ Liêm, dự báo tình hình dịch tiếp tục phức tạp tại phường Phú Đô.
Trong thời gian tới, quận sẽ tập trung toàn lực để triển khai các biện pháp khoanh vùng, xử lý ca bệnh tại ổ dịch phường Phú Đô.
Nâng cấp độ dịch lên mức 3, phong tỏa chặt chẽ 6 điểm tại 3 tổ dân phố 1, 5, 6, đồng thời triển khai lấy mẫu diện rộng.
Khẩn trương truy vết các đối tượng nguy cơ F1, F2 và người liên quan để bóc tách kịp thời F ra khỏi cộng đồng.
Ông Tuấn cho hay, lực lượng chức năng sẽ cách ly ngay F1, F2 theo quy định, xử lý ca bệnh theo quy định với phương châm.
Khoanh vùng, phong tỏa hẹp, xét nghiệm diện rộng, tiếp tục giả soát các đối tượng nguy cơ về từ vùng dịch.
Đặc biệt là các khu vực cấp độ dịch 2, 3, 4 để khai báo y tế, cách ly xét nghiệm kịp thời.
Vận hành các khu vực cách ly tập trung hoạt động hiệu quả, đúng quy định, tránh lây nhiễm chéo và các vi phạm phòng chống dịch.
Quận cũng sẽ tiếp tục triển khai chiến dịch tiêm vaccine mũi 2 đảm bảo an toàn cho đối tượng trên 18 tuổi.
Và cho trẻ em từ mười hai đến mười bảy tuổi. Trước mắt tiêm cho đối tượng 16 đến 17 tuổi theo chỉ đạo của thành phố.
Chuẩn bị đầy đủ các điều kiện vật tư, trang thiết bị để sẵn sàng đưa trạm y tế lưu động vào hoạt động.
Hà Nội đã ghi nhận số f cao nhất từ khi dịch bùng phát với 222 ca bệnh trong ngày chín tháng mười một.
Nhiều ổ dịch mới phức tạp cũng đã xuất hiện trên địa bàn thành phố từ sau khi nới lỏng giãn cách.
Ổ dịch tại phường Phú Đô là điểm nóng mới nhất trên địa bàn thủ đô.
Trong phiên họp Quốc hội sáng ngày 10 tháng 11, đại biểu Trần Thị Nhị Hà, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội.
Dự báo tình hình dịch bệnh của thành phố sẽ vẫn tiếp tục diễn biến phức tạp và khó lường.
Trên cơ sở diễn biến dịch covid mười chín, Hà Nội sẽ tiếp tục điều chỉnh các biện pháp phòng chống dịch.
Cũng như các biện pháp cách ly để đảm bảo và thực hiện đúng các quy định tại nghị quyết 128.
Vừa phù hợp thích ứng linh hoạt với tình hình cụ thể của địa phương.
Tại Khánh Hòa, trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp, mới đây.
Ubnd tỉnh yêu cầu từ 15 h đến 22 h tối nay, ngày 10 tháng 11, toàn bộ người dân sinh sống.
Lưu trú, làm việc tại huyện Diên Khánh, không ra khỏi nhà để lấy mẫu xét nghiệm tầm soát COVID-19.
Còn chợ Thành phải tạm dừng hoạt động.
Sau nhiều ngày bùng phát dịch covid mười chín tại chợ Thành, Diên Khánh, đến sáng ngày mười tháng mười một.
Cả huyện Diên Khánh đã tăng tổng cộng 95 ca f trong vòng 10 ngày qua kể từ ngày 1 tháng 11.
Trong đó có tới 80 ca f mới trong cộng đồng tại nhiều xã.
Phường của huyện Diên Khánh.
Và nhiều f còn lại phát hiện khi cách ly tại nhà hoặc cách ly tại khu dân cư.
Cho đến nay, ubnd tỉnh thừa nhận vẫn chưa xác định rõ nguồn lây, dẫn tới nguy cơ dịch có thể phức tạp.
Trong thời gian tới ở huyện Diên Khánh.
Theo Chủ tịch UBND huyện Diên Khánh Nguyễn Văn Gẩm và Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Khánh Hòa.
Phần lớn các ca f mới là xuất phát từ ổ dịch tại chợ Thành Diên Khánh và tập trung nhiều nhất ở thị trấn huyện này.
Theo yêu cầu của Ủy ban nhân dân tỉnh, kể từ 15 h đến 22 h tối ngày 10 tháng mười.
Toàn bộ người dân đang sinh sống, lưu trú, làm việc tại huyện Diên Khánh.
Không ra khỏi nhà để lấy mẫu xét nghiệm tầm soát covid mười chín đối với 100% hộ dân trên địa bàn huyện.
Ubnd tỉnh cũng chỉ đạo tạm dừng hoạt động chợ thành.
Các chợ khác trên địa bàn huyện Diên Khánh chỉ bán các mặt hàng thiết yếu.
Cho đến khi đảm bảo thực hiện đầy đủ các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Các cơ sở kinh doanh các dịch vụ có nguy cơ lây nhiễm cao.
Hoạt động tập trung đông người tại huyện Diên Khánh cũng phải tạm dừng. Thưa quý vị và các bạn,
Gần đây, tình hình dịch ở đồng bằng sông Cửu Long đang diễn biến phức tạp.
An Giang đang thực hiện nhiều giải pháp nhằm hạn chế lây lan dịch bệnh.
Nhưng không có chuyện cấm người dân ra đường khi không tiêm vaccine.
Liên quan đến thông tin lãnh đạo An Giang cấm người dân không tiêm vaccine phòng covid mười chín ra đường.
Chủ tịch ubnd tỉnh An Giang Nguyễn Thanh Bình cho biết.
Tại cuộc họp với ban chỉ đạo phòng chống dịch của tỉnh vào ngày chín tháng.
Các thành viên bàn nhiều giải pháp cho nhiệm vụ kiểm soát dịch.
Và khôi phục phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn tỉnh.
Theo ông Bình, tại buổi họp, UBND huyện Tịnh Biên cho biết.
Trên địa bàn còn một số ít khoảng 100 người khỏe mạnh không bệnh nền.
Không đồng ý tiêm vaccine, mặc dù ngành chức năng đã đến nhà vận động nhiều lần.
Nhưng vẫn từ chối tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Ông Bình nhấn mạnh, nếu những người dân này tiếp tục từ chối tiêm vaccine.
Thì lãnh đạo địa phương tuyên truyền khuyến cáo người dân không nên tham gia vào các hoạt động cộng đồng.
Hạn chế tiếp tục để phòng bệnh cho bản thân và lây dịch bệnh cho người khác nếu không may nhiễm bệnh.
Chủ tịch ubnd tỉnh An Giang Nguyễn Thanh Bình khẳng định.
Không có chuyện cấm người dân không tiêm vaccine ra đường hay áp dụng biện pháp xử lý hành chính nào.
Về việc tiêm vaccine là tinh thần tự nguyện của người dân, nếu mình làm như vậy là sai.
Tỉnh Bạc Liêu là địa phương thuộc vùng cam.
Tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn còn diễn biến phức tạp.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bạc Liêu yêu cầu người dân hạn chế tối đa ra đường khi không cần thiết. Trong đó, người dân cần hạn chế tối đa việc ra đường khi không cần thiết, nhất là từ 21 giờ đêm hôm trước đến 4 giờ sáng hôm sau. Các hàng quán giải khát, quán ăn uống, cơ sở kinh doanh phục vụ tại chỗ, thức uống có cồn không được kinh doanh sau 21 giờ hàng ngày. Những việc trên thực hiện từ ngày 10 tháng 11 đến khi tình hình dịch cơ bản ổn định. Ủy ban Nhân dân tỉnh sẽ có văn bản thông báo cụ thể. Chủ tịch Bạc Liêu cũng yêu cầu các doanh nghiệp.
Sản xuất kinh doanh dịch vụ phải đảm bảo cao nhất công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Thực hiện nghiêm việc tự tổ chức xét nghiệm tầm soát cho người lao động theo đúng quy định.
Theo quyết định cấp độ dịch của tỉnh Bạc Liêu, hiện cấp tỉnh thuộc cấp 3, nguy cơ cao, vùng cam.
Hai đơn vị cấp huyện cấp 4 nguy cơ rất cao vùng đỏ.
Một huyện cấp 3, 4 đơn vị cấp 2, nguy cơ trung bình, vùng vàng.
Liên quan công tác phòng chống dịch, bà Lê Thị Ái Nam, Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy Bạc Liêu cho rằng.
Trong thực hiện nghị quyết 128, ý thức người dân là quan trọng nhất.
Nên các địa phương cần phải tiếp tục tuyên truyền người dân nâng cao ý thức phòng chống dịch cho mình và cộng đồng.
Bà Nam yêu cầu các địa phương tiếp tục duy trì xét nghiệm sàng lọc, không bỏ việc này.
Nếu như bỏ xét nghiệm sàng lọc thì khi có ca nhiễm cộng đồng thì nó ngấm sâu, nguy cơ bùng phát dịch.
Điển hình như công ty thủy sản Tấn Khởi ở thị xã Giá Rai vừa qua đã có hàng trăm ca mắc vì không xét nghiệm sàng lọc.
Một thông tin đáng chú ý khác liên quan đến tỉnh Đồng Nai.
Theo đó, tại cuộc họp giao ban trực tuyến với các thành viên Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh và các địa phương.
Về công tác phòng chống dịch trên địa bàn tỉnh, Bí thư Tỉnh ủy Đồng Nai Nguyễn Hồng Lĩnh nhấn mạnh.
Hỗ trợ điều trị F, không để xảy ra tử vong là mục tiêu, nhiệm vụ quan trọng nhất của cách chống dịch hiện nay.
Theo báo cáo của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của tỉnh Đồng Nai, gần đây tình hình các ca nhiễm mới có xu hướng giảm so với những ngày trước.
Theo đó, toàn tỉnh ghi nhận 844 ca mắc COVID-19 mới tại tất cả 11 trên 11 huyện, thành phố, với 239 ca sàng lọc tại cơ sở y tế.
Ca trong các khu cách ly tập trung và 247 ca trong khu phong tỏa.
Trong 2 ngày mùng 8 và mùng 9 tháng 11, bình quân mỗi ngày tỉnh đều ghi nhận trên 200 ca nhiễm trong cộng đồng, tập trung ở thành phố Biên Hòa.
Và các huyện Vĩnh Cửu, Trảng Bom, Nhân Trạch, Thống Nhất.
Đại diện ban chỉ đạo cũng cho biết, một trong những công tác quan trọng là tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Mặc dù tỷ lệ tiêm vaccine mũi một toàn tỉnh đã đạt 107%, nhưng hiện vẫn còn một số địa phương chưa đạt 100% tiêm mũi một.
Toàn tỉnh hiện vẫn còn tồn chưa tiêm hết là hơn 242 liều vaccine.
Từ ngày 7 đến ngày 9 tháng 11, toàn tỉnh đã có trên 55,2 nghìn trẻ đã được tiêm vaccine.
Còn trên 24,8 nghìn liều vaccine sẽ tiếp tục được tiêm.
Trong những ngày sắp tới. Hiện chỉ còn 50 doanh nghiệp chưa hoạt động trở lại với tổng số lượng 1.700 lao động.
Nhiều doanh nghiệp trong các khu công nghiệp đang đẩy mạnh sản xuất, tăng ca để đáp ứng đơn hàng cuối năm.
Ban quản lý các công nghiệp đang đẩy mạnh tiến hành kiểm tra hỗ trợ doanh nghiệp trong phục hồi sản xuất và bảo đảm công tác phòng chống dịch.
Đánh giá cao Sở Thông tin Truyền thông và các thành viên của Tổ công nghệ thông tin thời gian qua đã có nhiều nỗ lực.
Về địa phương hỗ trợ để quản lý tốt F1, F tại nhà.

trong những ngày sắp tới hiện chỉ còn năm mươi doanh nghiệp trong các khu công nghiệp trong phục hồi sản xuất

trong những ngày sắp tới hiện chỉ còn năm mươi doanh nghiệp trong phục hồi sản xuất
trong những ngày sắp tới hiện chỉ còn năm mươi doanh nghiệp trong phục hồi sản xuất